Công an quận Long Biên, thành phố Hà Nội cho biết đang xác minh video clip hai người đàn ông có hành vi đạp người phụ nữ đang điều khiển xe máy trên đường.
Vào ngày 1 tháng 3, trên mạng xã hội xuất hiện video clip ghi lại hành vi của hai đối tượng điều khiển xe máy chưa rõ biển kiểm soát.
Di chuyển tại khu vực Vinhome Long Biên, phường Sài Đồng, quận Long Biên, thành phố Hà Nội.
Hai đối tượng trên đã đạp vào xe máy do người phụ nữ điều khiển cùng chiều khiến nạn nhân loạng choạng, sau đó bỏ chạy.
Dù vụ việc chưa xảy ra tai nạn nghiêm trọng nhưng đã khiến cộng đồng mạng và người dân rất bức xúc.
Hiện lực lượng chức năng đang trích xuất camera dọc tuyến đường di chuyển của các đối tượng để nhanh chóng truy bắt.
Cơ quan công an cũng xác định đây là hành vi nguy hiểm, yêu cầu các đối tượng và gia đình vận động các đối tượng ra trình diện.